Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Tổ chức họp báo giới thiệu các hoạt động của Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ nhất.
và diễn đàn thanh niên khởi nghiệp hai nghìn mười tám
Theo đó, Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ nhất năm 2018 được tổ chức từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 11 năm 2018.
Tại thành phố Đà Nẵng nhằm thảo luận về tầm nhìn, sứ mệnh, vai trò và sự đóng góp của đội ngũ trí thức trẻ người Việt.
Trong công cuộc kiến thiết và phát triển đất nước.
Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp 2018 được tổ chức vào ngày 29 tháng 11 năm 2018 tại thành phố Đà Nẵng.
Với chủ đề tìm giải pháp đột phá cho khởi nghiệp sáng tạo.
Tại diễn đàn này, Thủ tướng Chính phủ cùng lãnh đạo các bộ, ngành ở Trung ương sẽ đối thoại với các thanh niên khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Các nhà đầu tư.
Các chuyên gia về chính sách hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo.